Cơ thể người phụ nữ khi mang thai trải qua nhiều sự thay đổi cả về thể chất lẫn tinh thần.
Một phần nguyên nhân là do sự thay đổi hormone.
Trong khi một số phụ nữ mang thai vẫn có làn da khỏe mạnh bình thường.
Thì số khác lại xảy ra tình trạng nám, sạm da.
Điều này khiến cho nhiều thai phụ lo lắng và hoang mang.
Nám da khi mang thai là hiện tượng bình thường và phổ biến.
Với đặc điểm là làn da tối kèm theo các đốm mờ.
Nám da đôi khi còn được gọi là mặt nạ thai kỳ.
Bởi các đốm mờ thường xuất hiện xung quanh môi, mũi, gò má, trán của thai phụ.
Nó giống với hình dạng của một chiếc mặt nạ.
Tình trạng sạm da có thể xuất hiện dọc theo xương hàm hoặc cẳng tay.
Và một số bộ phận khác trên cơ thể bạn tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Để hiểu rõ hơn về tình trạng nám da khi mang thai và sau sinh.
Mời quý vị lắng nghe những phân tích từ thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh.
Khoa Da liễu, Bệnh viện Bạch Mai.
Phải nói là gần như là 70-80% chị em phụ nữ gặp cái tình trạng là da bị sậm màu.
Đặc biệt là có những cái đốm hoặc những cái mảng da sau khi sinh.
Đặc biệt là ở những vị trí như là vùng gò má, vùng má là hay gặp nhất.
Tình trạng là bởi vì khi chúng ta mang thai và khi chúng ta đang trong giai đoạn sinh đẻ.
Thì nội tiết tố chúng ta bị thay đổi.
Nó dẫn đến là tình trạng là da chúng ta trở nên dễ bị tổn thương hơn.
Và kích thích là cái màng đáy chúng ta sản sinh ra nhiều cái hạt sắc tố melanin hơn.
Và đồng nghĩa với việc là những cái vùng da đấy.
Nó sẽ hình thành nám.
Cho nên là đa số những chị em mà mang thai và sau sinh.
Mà chúng ta không chăm sóc, không có chế độ chăm sóc da tốt.
Mà đa số chị em mà mang thai hoặc là sau sinh.
Mà chúng ta không có chế độ chăm sóc da tốt.
Cũng như bảo vệ da bằng chống nắng tốt.
Thì gần như là mọi người đều xuất hiện những cái mảng sắc tố mờ mờ trên da.
Và càng ngày nó sẽ càng đậm hơn.
Thế thì gần như là mọi người cũng mong muốn là.
Sau khi chúng ta sinh đẻ xong rồi.
Thì mà bị cái tình trạng đấy.
Thì chúng ta cũng muốn là làm sao để chúng nó nhanh được hết.
Có thể hết hoàn toàn thì càng tốt.
Nhưng mà bác sĩ Ngọc Anh cũng muốn chia sẻ là.
Khi chúng ta ngay từ đầu chúng ta đã không có chế độ bảo vệ da tốt rồi.
Chúng ta để những cái hạt sắc tố nó hình thành.
Để những cái mảng sắc tố nó đã hiển hiện ở trên bề mặt da rồi.
Thì việc điều trị sắc tố nó rất là khó.
Gần như nếu có giảm.
Thì cũng chỉ giảm được khoảng 80 90%.
Đấy gọi là ước mong, con số ước mong.
Chứ còn một số nơi người ta quảng cáo là.
Hết sạch 100% nám da sau sinh.
Gần như là không có.
Trừ khi trước đấy chúng ta đã có những chế độ chăm sóc rất tốt rồi.
Thì chúng ta sẽ không nhìn thấy nó quá rõ bằng mắt thường nữa.
Nhưng khi chúng ta chụp bằng những cái dermoscope.
Hoặc là những cái đèn soi da chuyên nghiệp, chuyên dụng.
Thì chúng ta sẽ vẫn thấy là những cái mật độ sắc tố nó đậm màu.
Ở những cái vùng đấy.
Đó, thì là đấy bác sĩ Ngọc Anh chia sẻ là.
Gần như chúng ta sẽ không khỏi hẳn được nám da sau sinh.
Mà chúng ta chỉ giảm thiểu được cái mức độ nám.
Để làm sao cho da chúng ta trở nên.
Sáng hơn, tươi mới hơn và cái vùng đậm màu đấy nó giảm đi.
Nó gần như bằng với những cái vùng da khác.
Để khi chúng ta che chắn sẽ gần như không hoàn toàn thấy nữa.
Nám da trong thai kỳ hoặc sau sinh.
Là vấn đề không mong muốn của hầu hết chị em phụ nữ.
Bởi điều này khiến họ cảm thấy tự ti trong giao tiếp.
Vậy cần làm gì để không bị nám da khi mang thai?
Mời quý vị tiếp tục lắng nghe tư vấn từ bác sĩ Oanh.
Khi chúng ta mang thai sinh đẻ.
Là phụ nữ chúng ta ở trong lứa tuổi là tầm khoảng 20 tuổi.
Thì mục đích là để làm sao.
Để hạn chế và giảm thiểu được tình trạng nám da.
Thì bác sĩ muốn chia sẻ là mọi người nên có chế độ chăm sóc da tốt.
Đầu tiên là sử dụng những sản phẩm cho da đúng với tình trạng da của mình.
Thứ hai nữa là kem chống nắng chúng ta nên dùng thường xuyên.
Ít nhất 2 đến 3 lần mỗi ngày.
Sau đấy chúng ta về chúng ta thể tẩy trang đi.
Còn những cái lúc mà chúng ta bôi thoa giữa những lần chuyển tiếp.
Chúng ta không phải tẩy trang, cũng không phải rửa lại mặt.
Chúng ta có thể trực tiếp bôi kem chống nắng đè lên.
Hoặc chúng ta lượt qua một lượt nước ẩm hoặc là dùng xịt khoáng.
Để chúng ta bôi, sau đó chúng ta bôi trực tiếp kem chống nắng lên.
Đến cuối ngày chúng ta mới phải tẩy trang và rửa mặt.
Và chúng ta dùng quy trình skincare bình thường.
Là chúng ta nên sử dụng kem chống nắng liên tục như vậy.
Và tiếp theo nữa, chúng ta cần phải có những biện pháp che chắn tốt.
Bảo vệ da khỏi ánh nắng mặt trời khi chúng ta đi ra ngoài.
Hoặc là ngay cả khi chúng ta làm việc ở trong cái môi trường mà có quá nhiều ánh sáng.
Nhất là những người mà thường xuyên phải ghi hình ánh sáng trong các máy quay.
Nó cũng sẽ tác động làm cho cái sắc tố da chúng ta bị tổn thương nhiều.
Và lên nhiều sắc tố hơn.
Tiếp theo nữa là chúng ta nên có một cái chế độ ăn uống tốt.
Uống nhiều nước, ăn nhiều rau xanh.
Chúng ta hạn chế những cái tình trạng chúng ta sử dụng đồ uống.
Hoặc là kích thích những cái đồ uống kích thích hoặc là những cái chất kích thích.
Hoặc là những cái đồ uống có cồn.
Thì mô hình chung nó sẽ làm cho da bị tổn thương.
Hạn chế tình trạng là hút thuốc lá hoặc là tiếp xúc với môi trường thuốc lá nhiều.
Hạn chế tình trạng là tiếp xúc môi trường khói bụi.
Tức là chúng ta phải đảm bảo được những cái yếu tố về mặt môi trường.
Về mặt xã hội và về mặt con người chúng ta.
Để giảm thiểu được sự hình thành nám nội sinh và nám ngoại sinh.
Thì như vậy khi chúng ta có một cái cuộc mang thai hoặc chúng ta sau sinh đẻ.
Thì da chúng ta đã được bảo vệ rồi.
Thì cái nền da chúng ta nó sẽ khỏe hơn.
Và sau đó chúng ta tiếp tục chăm sóc da.
Thì sẽ đảm bảo được là hạn chế hình thành nám da sau sinh.
Để việc điều trị nám da sau sinh hiệu quả.
Bạn nên thực hiện đúng quy trình, đều đặn và kiên trì trong một khoảng thời gian nhất định.
Tuy nhiên, sau sinh cơ thể người mẹ còn yếu ớt.
Cần được nghỉ ngơi để phục hồi thể trạng.
Vậy sau sinh bao lâu thì người mẹ có thể sử dụng các biện pháp nám da?
Thường là chúng ta nên cho con bú trong vòng 6 tháng.
Đấy là khuyến cáo.
Thì đồng nghĩa việc là trong khoảng 6 tháng đầu sau khi sinh đẻ.
Thì cơ thể chúng ta, các cái nội tiết tố nó mới dần dần nó cân bằng được.
Cơ thể của chúng ta mới dần trở lại bình thường được.
Thì bác sĩ cũng khuyên mọi người là sau khoảng tầm 6 tháng.
Chúng ta mới nên sử dụng những biện pháp để chúng ta phục hồi da.
Hoặc là điều trị về mặt da liễu, điều trị về mặt sắc tố da.
Thì lúc đấy nó sẽ đảm bảo là cơ thể chúng ta ổn định rồi.
Làn da chúng ta đã được ổn định nhờ cái việc là nội tiết tố nó ổn định.
Thì chúng ta khi chúng ta làm mọi thứ.
Nó sẽ hạn chế tối thiểu được cái tình trạng là tăng sắc tố sau viêm.
Hoặc là tăng sắc tố sau khi chúng ta làm thủ thuật.
Thì như vậy thì chúng ta sẽ đảm bảo được là.
Cái việc chúng ta làm sau này nó sẽ có hiệu quả.
Thực ra chúng ta không cần phải lo lắng là.
Sau khoảng 6 tháng chúng ta làm những thủ thuật chăm sóc da như vậy.
Thì nó có ảnh hưởng đến cái việc chúng ta cho con bú hay không?
Thì bản chất là nó cũng không quá liên quan đến nhau.
Chúng ta vẫn có thể đảm bảo lượng sữa cho con dùng.
Và cái tiếp theo nữa là chúng ta vẫn cũng có thể sử dụng những cái biện pháp chăm sóc da.
Hoặc là điều trị da.
Nhưng tuy nhiên trong giai đoạn mà chúng ta đang cho con bú.
Nếu như mà trong 6 tháng đầu thì chúng ta không nên làm.
Sau 6 tháng tiếp theo sau sinh mà chúng ta vẫn cho con bú.
đến thời điểm khoảng mười tám tháng hoặc mười hai hoặc mười tám tháng chẳng hạn
Thì các bạn nên sử dụng những cái biện pháp nó gọi là nhẹ nhàng thôi.
Laser chúng ta cũng sử dụng mức năng lượng nhẹ.
Hoặc là peel da chúng ta cũng chỉ cần peel nông, peel nhẹ.
Hoặc là mesotherapy, chúng ta nên sử dụng những cái phương pháp mà nó nhẹ nhàng nhất có thể.
Những cái dẫn xuất mà nó gần như là nó không bị gọi là nó dễ bị kích ứng cho da.
Thì khi chúng ta sử dụng những cái biện pháp nó nhẹ nhàng như vậy.
Thì nó sẽ không làm cho da chúng ta bị có vấn đề gì cả.
Hay là cũng không ảnh hưởng gì đến lượng sữa tiết.
Để làm sao thì đảm bảo được cả sức khỏe và vẻ đẹp cho của mẹ.
Cũng như sức khỏe của em bé.